Văn phòng Thủ tướng Anh đã cập nhật thêm thông tin về tình trạng của Thủ tướng Boris Johnson.
Theo đó, Thủ tướng Johnson sẽ tự cách ly trong 7 ngày và sẽ vẫn tham gia các cuộc họp trong thời gian tới thông qua hình thức trực tuyến.
Ngoài ra, ông Johnson sẽ không trực tiếp xuất hiện tại các cuộc họp báo hàng ngày.
Cùng ngày, Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock thông báo ông cũng đã có xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và sẽ tự cách ly tại nhà.